Mặc dù thành phố Buôn Ma Thuột đang thực hiện giãn cách xã hội trong vòng 14 ngày sau khi tỉnh Đắk Lắk ghi nhận 3 ca nhiễm COVID-19.
Nhưng một số hàng quán vẫn bất chấp lệnh cấm tiếp tục mở cửa đón khách.
Sau khi Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk có công văn yêu cầu thành phố Buôn Ma Thuột thực hiện giãn cách toàn thành phố.
Đến 21 h ngày 4 tháng 8, tại những hàng quán trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột vẫn có rất đông người tụ tập.
Ngoài ra, các địa điểm công cộng của thành phố vẫn có nhiều thanh thiếu niên và người dân thản nhiên đến tập trung vui chơi.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, thời điểm này, người dân cả nước cần đồng lòng với Đảng, Chính phủ.
Thực hiện nghiêm túc lệnh giãn cách xã hội và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch để ngăn chặn sự lây lan, từng bước đẩy lùi dịch bệnh.